Ngay trong đợt mưa lũ cao điểm tại Phú Thọ, gần 200 cán bộ công nhân viên của 27 đơn vị trực thuộc Tổng Công ty Điện lực miền Bắc.
Đã tham gia cuộc diễn tập an toàn nhằm nâng cao kỹ năng chuyên môn, tác phong chuyên nghiệp trong xử lý các sự cố phát sinh khi vận hành hệ thống lưới điện.
Chương trình diễn tập diễn ra tại nhiều khu vực thuộc tỉnh Phú Thọ và Vĩnh Phúc với các tình huống giả định sát với thực tế vận hành hệ thống lưới điện.
Ngay sau khi lệnh diễn tập được phát đi, các đơn vị được phân công đã nhanh chóng triển khai lực lượng để thực hiện công tác chuyên môn theo đúng tình huống giả định. Trường hợp sự cố thì trong lưới vận hành lưới điện thì cũng không thể tránh khỏi, nên là luôn luôn đặt giả thuyết và các phương án theo từng dạng sự cố để mà khắc phục. Cơ bản nhất là anh em cũng ngồi với nhau để mà rút kinh nghiệm.

Đảm bảo chất lượng công việc và an toàn tuyệt đối. 5 tình huống giả định cho cái cuộc diễn tập đều gắn liền với.